Có gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm. Tình hình dịch COVID-19 không còn ở giai đoạn đỉnh điểm căng thẳng mà đang hạ dần cấp độ.
Các phương án chống dịch cũng cần thay đổi kịp thời, linh hoạt để đảm bảo hiệu quả tốt nhất.
Theo đó là những thay đổi trong kế hoạch đưa COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang nhóm B.
Mới đây, Chính phủ có nghị quyết yêu cầu Bộ Y tế căn cứ tình hình dịch, chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A, gồm các bệnh đặc biệt nguy hiểm có khả năng lây truyền rất nhanh.
Phát tán rộng và tỷ lệ tử vong cao, hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh sang nhóm B là những nguy hiểm, có khả năng lây truyền nhanh và gây tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu chia sẻ, việc nới lỏng các quy định phòng dịch sẽ có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng.
Tuy nhiên, có ba điều kiện then chốt để có thể quyết định đưa COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A đặc biệt nguy hiểm sang nhóm B nguy hiểm.
Thứ nhất, phải dự báo được tình hình dịch có phức tạp hay không, có biến chủng hay không.
Thứ hai là số tử vong phải đưa về con số thấp nhất.
Thứ ba là phải xem dịch có ảnh hưởng đến lĩnh vực kinh tế, xã hội, an sinh của người dân hay không.
Khi Covid-19 được chuyển sang loại bệnh truyền nhiễm nhóm B, thì từ việc điều tra dịch tễ, xét nghiệm, công bố số liệu cho tới việc cách ly điều trị đều có sự thay đổi đáng kể.
Chẳng hạn, sẽ không còn việc bắt buộc cách ly người bệnh, không còn yêu cầu bắt buộc điều trị như đối với bệnh nhân nhóm A.
Không còn các đợt xét nghiệm diện rộng.
Không còn đếm số ca mắc, không còn khái niệm F, không còn việc miễn phí điều trị, cách ly.
Không còn hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ các hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng trong vùng có dịch.
Việc này sẽ giúp làm giảm gánh nặng tài chính cho công tác phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho biết thêm, nên xem xét tư cách đặc thù đối với COVID-19.
Các chính sách phải được xây dựng sao cho phù hợp vì loại bệnh này có quá nhiều tính chất đặc thù và phức tạp.
Do đó, cần phụ thuộc tính chất.
Mức độ của dịch để có quyết định công bố dịch hay không.
Nghĩa là tuy đã chuyển COVID-19 sang nhóm B, nhưng tùy vào tình hình dịch tễ cụ thể.
Tỷ lệ bệnh nhân trở nặng, số ca tử vong ở những địa bàn cụ thể.
Mà có thể áp dụng một số biện pháp phòng chống nhất định như đối với bệnh truyền nhiễm ở nhóm A.
Với Covid-19, cách thức chống chọi phải được áp dụng một cách linh hoạt, mềm dẻo, không rập khuôn, cứng nhắc theo lý thuyết.
Tóm lại, hơn 2 năm qua, nhà nước đã sử dụng nhiều kinh phí cho công tác.
Phòng chống dịch. Nên khi chuyển COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Kết hợp với những biện pháp phòng chống dịch thay đổi sẽ giúp giảm gánh nặng tài chính cho công tác phòng chống dịch.
Giảm áp lực lên các cơ sở y tế, nhân viên y tế rất nhiều.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 28 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 27 tháng 3 đến 16 h ngày 28 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 83.376 ca nhiễm mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 83.373 ca ghi nhận trong nước, giảm 8.453 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, trong đó có 55.010 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 9 326, Bắc Giang 4 186, Nghệ An 3 883, Yên Bái ba bốn trăm linh.
Phú Thọ 3.493, Lào Cai 3.377, Đắk Lắc 3.205, Quảng Ninh 2.522, Thái Nguyên 2.487, Hà Giang 2.433, Thái Bình 2.245, Vĩnh Phúc 2.140, Quảng Bình 2.098, Lạng Sơn 1.981, Tuyên Quang 1.963, Sơn La 1.867, Hưng Yên 1.740, Cà Mau 1.097, Bắc Cạn 1.600.
78, Cao Bằng 1.599, Hòa Bình 1.501, Bình Định 1.367, Hải Dương 1.365, Hà Nam 1.342, Bắc Ninh 1.097, Quảng Trị 1.078, Lâm Đồng 1.049, Lai Châu 1.020, Tây Ninh 969, Bình Dương 959, Ninh Bình 916, Điện Biên 900.
Vĩnh Long 891, Hà Tĩnh 874, Đà Nẵng 795, Phú Yên 778, Thành phố Hồ Chí Minh 745, Bình Phước 743, Đắk Nông 695, Thừa Thiên Huế 673, Thanh Hóa 602, Nam Định 600, Bà Rịa Vũng Tàu 540, Quảng Ngãi 537, Bến Tre 476, Trà Vinh 474, Con Tum 402, Hải Phòng 380, Bình Thuận 369, Khánh Hòa ba trăm.
Quảng Nam 298, Bạc Liêu 172, Kiên Giang 136, An Giang 134, Long An 95, Đồng Tháp 95, Sóc Trăng 69, Đồng Nai 67, Cần Thơ 53, Ninh Thuận 17, Hậu Giang 13, Tiền Giang 4.
Ngày 28 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Hà Nội đăng ký bổ sung 180.000 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó, Lạng Sơn giảm 1.140, Hà Nội giảm 926, Đắk Lắc giảm 700.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng so với ngày trước đó.
Hà Tĩnh tăng 874, Hòa Bình tăng 304 và Hưng Yên tăng 245.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 109.424 ca trên ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.274.849 ca nhiễm.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người có 93.891 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 9.267.135 ca.
Trong đó có 5.471.891 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này.
Hà Nội 1.449.594, Thành phố Hồ Chí Minh 591.943, Nghệ An 390.924, Bình Dương 373.508, Hải Dương ba trăm.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 122.730 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 5.474.708 ca.
Bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.401 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.696 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 318 ca, thở máy không xâm lấn 95 ca, thở máy xâm lấn 287 ca và ECMO 5 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Tính từ 17 h 30 ngày 27 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 28 tháng 3, ghi nhận 52 ca tử vong.
Tại Đắk Lắc 4, Khánh Hòa 4, Quảng Ninh 4, Bến Tre 3, Bình Dương 3, Đồng Nai 3 ca trong 2 ngày.
Hà Tĩnh 3, Bắc Giang 2, Bắc Cạn 2, Bình Định 2, Bình Thuận 2, Kiên Giang 2, Quảng Nam 2, Thái Nguyên 2.
Trà Vinh 2, Vĩnh Long 2, Bạc Liêu, Bình Phước, Hà Nội, Hải Dương, Hòa Bình, Nam Định, Quảng Ngãi, Quảng Trị.
Thanh Hóa, thành phố Hồ Chí Minh, mỗi tỉnh, mỗi thành phố có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 58 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.358 ca.
Chiếm tỷ lệ năm.
Tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tổng số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.